Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì cuộc họp tổng kết 10 năm thực hiện thông báo về kết luận của Bộ Chính trị.
Về quy hoạch phân vùng thăm dò khai thác, chế biến sử dụng quặng bô xít giai đoạn từ năm 2007 đến năm hai nghìn hai mươi.
Có xét đến năm hai nghìn hai mươi.
Tại cuộc họp, lãnh đạo chính phủ và các bộ ngành đánh giá sau 10 năm thực hiện thí điểm hai dự án.
Đã cho thấy đây là một chủ trương đúng đắn của Đảng và Nhà nước, mang lại hiệu quả tổng thể cả về kinh tế.
Xã hội, bảo đảm an ninh quốc phòng, góp phần quan trọng vào việc thay đổi bộ mặt của Tây Nguyên.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc yêu cầu Ban Cán sự Đảng Bộ Công Thương tiếp thu ý kiến từ lãnh đạo các bộ ngành.
Nhất là ý kiến của tỉnh Lâm Đồng và Đắk Nông để hoàn thiện báo cáo và thay mặt Ban cán sự Đảng.
Chính phủ trình Bộ Chính trị.
Thủ tướng cũng yêu cầu trong tương lai nếu phát triển ngành công nghiệp alumin và nhôm trên cơ sở của hai nhà máy này.
Thì phải gắn với thị trường, bảo đảm hiệu quả kinh tế.
Trong đó phải đặc biệt quan tâm tới bảo vệ môi trường, bảo đảm an ninh quốc phòng, trật tự, an toàn xã hội.